Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Tiến Tùng, 22 tuổi.
Quê ở huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào tối ngày 16 tháng 2, các trinh sát đã bắt quả tang bị cáo Tùng.
Khi vừa nhận ma túy được gửi từ Quảng Trị vào Đà Nẵng, thu giữ 16 viên ma túy hồng phiến.
Khám xét khẩn cấp nơi trọ của Tùng, tiếp tục phát hiện thêm 2 kg ma túy đá và 35 viên hồng phiến.
Tùng khai nhận số ma túy trên được một thanh niên ở phía Bắc chưa rõ lai lịch.
Nhờ Tùng nhận và cất giấu, đổi lại Tùng sẽ có ma túy sử dụng và được nhận thù lao.
Từ 10 triệu đồng trở lên cho mỗi chuyến hàng chót lọt.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Tiến Tùng mức án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vào lúc 1 giờ rạng sáng ngày hôm nay, trong quá trình kiểm tra nồng độ cồn, ma túy.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phát hiện nhóm 7 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Thời điểm trên, lực lượng chức năng đã ra hiệu cho xe ô tô bán tải biển kiểm soát 70C 03517 dừng xe.
Qua kiểm tra, người điều khiển phương tiện không có nồng độ cồn trong hơi thở.
Tuy nhiên, tổ công tác nghi vấn người này cùng những người ngồi trên xe có sử dụng ma túy.
Nên đã đưa về công an phường 1 để test nhanh.
Kết quả tất cả 7 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Ngoài ra trên xe ô tô, lực lượng chức năng còn phát hiện một gói chất bột nghi là ma túy.
Bốn khẩu súng cùng một số hung khí.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho đội điều tra công an thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc ba người phụ nữ làm nghề giúp việc nhà bị ngộ độc cần sa.
Vào ngày hôm nay, Công an thành phố Thủ Đức vẫn đang khẩn trương làm rõ nguyên nhân.
Và truy xét những người có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin từ người nhà các bệnh nhân.
Vào ngày 8 tháng 12, những người này được thuê đến dọn dẹp.
Một căn nhà trong hẻm 189C Nguyễn Văn Hưởng, phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức.
Trong lúc dọn dẹp, thấy trên bàn có nhiều đồ ăn, trong đó có một loại bánh giống bánh quy.
Nên ba người này đã lấy ăn, sau đó xuất hiện triệu chứng lơ mơ, mất khả năng tương tác.
Nên được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Lê Văn Thịnh.
Qua xét nghiệm, cả ba người đều dương tính với chất ma túy dạng cần sa.
Và được biết là căn nhà trên được chủ cho thuê phục vụ một nhóm khách tổ chức tiệc vào ngày 7 tháng 12.
Ngày 8 tháng 12, quản lý ngôi nhà thuê 4 nữ tạp vụ đến dọn dẹp thì đã xảy ra vụ việc.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đối tượng Nguyễn Thị Đẹp, 59 tuổi.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Cơ quan công an đã làm rõ từ ngày 4 tháng 5 năm 2022 đến ngày 19 tháng 8 năm 2022.
Đẹp đã cho một người dân trên địa bàn thành phố Trà Vinh vay 5 lần, tổng số tiền gần 7 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 110 đến hơn 200% một năm, vượt gấp 5 lần đến 10 lần so với mức lãi suất do Bộ luật Dân sự quy định.
Và thu lời bất chính với tổng số tiền trên 4 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ hơn 268 triệu đồng.
Và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình vừa tiến hành khởi tố vụ mua thuốc pháo.
Về để chế tạo pháo, gây nổ lớn khiến hai người tử vong và một người bị thương.
Cơ quan công an đã tạm giữ Nguyễn Văn Linh về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Theo kết quả điều tra, Linh thuê một căn nhà trống rồi tự học cách chế tạo pháo nổ trên mạng để bán kiếm lời.
Đối tượng thuê hai người làm công việc lắp ngòi nổ, đóng gói thuốc pháo, đóng gói đơn hàng.
Khoảng 17 h ngày bảy tháng 12, khi những người trên đang lắp ngòi nổ đóng gói thuốc pháo thì đã xảy ra vụ nổ lớn.
Hậu quả hai phụ nữ tử vong tại chỗ, một cháu bé bị thương nhẹ và nhiều tài sản bị hư hại.
Sau khi vụ việc xảy ra, Linh đã đến trụ sở công an huyện Kim Sơn để đầu thú.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày nỗ lực truy tìm, vào lúc 1 giờ 45 phút sáng nay.
Lực lượng chức năng đã bắt được hai phạm nhân Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng.
Khi cả hai đang lẩn trốn ở vùng rừng núi thuộc xã Cẩm Lạc, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó khoảng 15 giờ chiều ngày 6 tháng 12, lợi dụng sơ hở, hai phạm nhân Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng.
Đã bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà, cơ sở 2 đóng tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Xuyên.
Ngay sau khi phát hiện hai phạm nhân bỏ trốn khỏi trại giam.
Ban giám thị trại giam Xuân Hà, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã thông tin cho các lực lượng chức năng và người dân biết để đề phòng, phối hợp truy bắt.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã huy động hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ ở nhiều đơn vị địa phương triển khai truy tìm phạm nhân vượt trại.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh tổ chức chốt chặn kiểm tra tất cả các phương tiện lưu thông qua địa bàn tỉnh.
Nhằm ngăn chặn hai đối tượng trốn ra khỏi địa bàn.
Qua nắm bắt thông tin từ quần chúng nhân dân, lực lượng chức năng nhận định hai phạm nhân chưa ra khỏi huyện Cẩm Xuyên.
Mà có thể lẩn trốn ở các xã Cẩm Hà, Cẩm Lạc thuộc huyện Cẩm Xuyên.
Các đơn vị đã nhanh chóng khoanh vùng, huy động tổng lực truy bắt nhanh hai đối tượng.
Như vậy, sau 4 ngày nỗ lực tìm kiếm truy bắt, lực lượng chức năng đã bắt được hai đối tượng trốn trại, ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình vừa tiến hành khởi tố vụ mua thuốc pháo về chế tạo pháo gây nổ lớn, khiến hai người tử vong, một người bị thương.
Cơ quan công an đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Linh về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Theo kết quả điều tra, Linh thuê nhà bỏ không của gia đình ông Trần Văn Chính để ở từ giữa tháng 11 năm 2000.
Khi xem trên mạng xã hội, Linh biết cách chế tạo pháo nổ nên đã đặt mua thuốc pháo, dây cháy chậm và vỏ pháo trên mạng xã hội, chế tạo pháo để bán kiếm lời.
Sau đó Linh có thuê hai người làm công việc lắp ngòi nổ, đóng gói thuốc pháo, đóng gói đơn hàng.
Khoảng 17 h ngày 7 tháng 12, khi những người trên đang lắp ngòi nổ, đóng gói thuốc pháo thì xảy ra vụ nổ lớn.
Hậu quả, hai người phụ nữ tử vong tại chỗ. Thời điểm xảy ra vụ việc có cháu bé ở đó, may mắn là cháu chỉ bị xây sát nhẹ.
Vụ nổ khiến tài sản của gia đình ông Chính và một số hộ xung quanh bị hư hỏng.
Sau khi vụ việc xảy ra, Nguyễn Văn Linh đã đến trụ sở công an huyện Kim Sơn đầu thú.
Sau gần 48 tiếng đồng hồ đấu tranh truy vết, Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thành công đối tượng Lò Văn Ngăn, trú tại tỉnh Lai Châu về hành vi giết người, cướp tài sản.
Trước đó chiều ngày 5 tháng 12, Công an thị xã Sapa nhận được tin báo của anh Hạng A Gà, trú tại tỉnh Lai Châu về việc phát hiện mẹ đẻ là bà Cư Thị Dế.
Trú tại thị xã Sapa chết trên đồi thuộc khu vực tổ 2, phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát đã tìm được nơi đối tượng bán xe máy của nạn nhân và xác định đối tượng nghi vấn là Lò Văn Ngân, đối tượng nghiện ma túy lâu năm và đã có hai tiền án.
Đến khoảng 17 h ngày 7 tháng 12, Lò Văn Ngân đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ khi đang chạy trốn tại khu vực biên giới thuộc phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Tại cơ quan công an, Ngân khai nhận do nghiện ma túy và cần tiền tiêu xài nên đã đi bộ nhằm trộm cắp tài sản. Mở mắt ra.
Sau nhiều lần vẫy xe đi nhờ bất thành thì Ngân được bà Cư Thị Dế cho đi nhờ.
Lợi dụng lúc bà Dế mất cảnh giác, Ngân đã dùng đá đập nhiều nhát vào đầu nạn nhân rồi cướp đi một xe máy, một điện thoại và 410.000 Việt Nam đồng.
Chiều nay, Công an tỉnh Bình Thuận tiếp tục phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh.
Ủy ban nhân dân huyện Bắc Bình và các đơn vị có liên quan tiến hành kiểm đếm tang vật, phương tiện để xử lý nhóm đối tượng có dấu hiệu phân loại, tuyển rửa, thu hồi kim loại nặng, khai thác khoáng sản trái phép quy mô rất lớn trên địa bàn xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình.
Thưa quý vị, rạng sáng nay là hơn 150 cán bộ chiến sĩ của Công an tỉnh Bình Thuận đã bí mật di chuyển chặng đường hơn 100 km để đến khu vực các đối tượng có cái biểu hiện là hoạt động là tuyển rửa kim loại trái phép.
Ở địa bàn giáp ranh với huyện Đức Trọng của tỉnh Lâm Đồng. Do địa hình phức tạp và để đảm bảo cái yếu tố bí mật bất ngờ thì thành viên ban chuyên án đã phải di chuyển trong đêm xuyên qua rừng để mà thực hiện các cái phương án đánh bắt.

Tại hiện trường, Công an tỉnh Bình Thuận thu giữ một lượng lớn mẫu vật kim loại màu vàng và nhiều bao hóa chất độc hại phục vụ cho việc tuyển rửa kim loại nặng.
Cũng như hàng chục máy móc phương tiện liên quan như xe múc, máy xay đá, máy bơm, xe bán tải.
Đáng chú ý, khu vực các đối tượng tuyển rửa kim loại thì hóa chất độc hại được đổ thẳng xuống nguồn nước suối dưới khe núi.
Ngành tài nguyên đã phối hợp với lực lượng công an và địa phương triển khai lấy 8 mẫu nước và 7 mẫu đất, 1 mẫu bùn để phân tích thành phần tính chất của các mẫu để làm cơ sở để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đặc biệt là chúng tôi thu được những cái tang vật mà có nhiều dấu hiệu phạm tội, nên là có khả năng tới đây cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án, rồi khởi tố bị can để điều tra làm rõ.

Không khí này hoàn toàn không phải sương mù mà là bụi. Nhiều ngày gần đây, người dân Hà Nội không thấy rõ mặt trời, dù trời có nắng lên hay mưa xuống, chỉ cần 1-2 ngày sau, thành phố lại trở về với một lớp bụi bao phủ.
Không chỉ bụi ở ngoài, với những gia đình có nhà ở mặt đường thì dù không muốn cũng phải sống chung với bụi. Ở như này thì chịu làm sao được. Em thấy bụi bẩn như thế này mà khắp nhà chứ không phải đây, nhà cửa đây cô cứ quay ngược ra xem, cứ bụi bừa ra.
Việc sống chung với không khí khói bụi đã ảnh hưởng tới sức khỏe của nhiều người, đặc biệt là người cao tuổi.
Thời tiết nó thay đổi đột ngột cho nên là người nó khó chịu, không khí thì nó không tốt.
Nhà cô ở thì cái khu đấy là khu trường học nhiều, cho nên là ô tô đi lại cũng nhiều, cho nên là cũng bụi.
Thời tiết giao mùa như thế này thì cái lượng bệnh nhân tăng lên khoảng độ 20%, tỷ lệ ô nhiễm nó tăng lên thì nó cũng sẽ làm cho.
Ảnh hưởng đầu tiên đến hệ hô hấp, làm cho suy giảm cái đề kháng của hệ miễn dịch của đường hô hấp.
Theo các chuyên gia, ô nhiễm không khí là tác nhân làm gia tăng các bệnh về đường hô hấp, đặc biệt như viêm mũi dị ứng, bệnh xoang, bệnh viêm phế quản.
Ngoài ra đây còn là môi trường khiến cho virus phát triển, dịch bệnh dễ lây lan.
Không khí bị ô nhiễm như phổi mình là sẽ thông trực tiếp với môi trường bên ngoài vì thông qua cái đường thở này.
Cho nên khi hít vào và nhất là những mà gặp chuyển mùa như lạnh đột ngột.
Và cơ thể chưa thích nghi thì cái hệ miễn dịch của mình rất dễ bị nhạy cảm.
Sau đó có thể nó phản ứng bằng cách viêm, xuất hiện phản xạ ho và nhiễm thêm nhiễm trùng thì bệnh sẽ nguy cơ nặng hơn.
Hoặc là những người mà bệnh dễ bị nhạy cảm ấy, như là hen phế quản hay bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính thì nguy cơ bệnh sẽ nặng hơn.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo, trong những ngày có cảnh báo về ô nhiễm không khí.
Những đối tượng như trẻ em, phụ nữ có thai, người lớn tuổi, người mắc bệnh mãn tính.
Nên hạn chế ra đường hay tham gia các hoạt động ngoài trời.
Ngoài ra cần sử dụng khẩu trang, uống đủ nước và bổ sung rau xanh vào chế độ ăn uống để tăng cường sức đề kháng.
Thưa quý vị, 5 phút đầu kể từ thời điểm đám cháy phát sinh là thời gian vàng.
Có ý nghĩa quyết định về khả năng phát triển của đám cháy cũng như là mức độ thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Nhờ làm tốt công tác nâng cao chất lượng, hiệu quả của lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Nên đã giảm thiểu thiệt hại đến mức thấp nhất.
Cháy xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Dương trong thời gian qua.
Ngày 2 tháng 12 vừa qua, trong quá trình công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Sơn Toa Việt Nam.
Chiết rót sơn từ bồn chứa có dung tích 2.000 lít vào các chai kim loại thì bất ngờ xảy ra cháy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ đã kịp thời xử lý.
Nên đám cháy được dập tắt sau đó khoảng 10 phút, thiệt hại không đáng kể.
Trước đó là vụ cháy chung cư Beacon Suối Tiên thuộc phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương, xảy ra vào ngày 4 tháng 6.
Khi hệ thống báo cháy hoạt động, lực lượng chữa cháy tại chỗ đã thông tin với nhau bằng bộ đàm.
Và ngay lập tức tiếp cận căn hộ đang xảy ra cháy và dập tắt ngay sau đó.
Đây là hai trong rất nhiều vụ mà lực lượng chữa cháy ở cơ sở phát huy vai trò của mình khi các vụ cháy nổ diễn ra.
trước đó là vụ cháy chung cư beacon suối tiên thuộc phường đông hòa thành phố di an tỉnh bình dương xảy ra vào ngày bốn tháng sáu
đây là hai trong rất nhiều vụ mà lực lượng chữa cháy ở cơ sở phát huy vai trò của mình khi các vụ cháy ở cơ sở phát huy vai trò của mình khi các vụ cháy ở cơ sở phát huy vai trò của mình khi các vụ cháy ở cơ sở phát huy vai trò của mình khi các vụ cháy ở cơ sở phát huy vai trò của mình khi các vụ cháy ở cơ sở phát huy vai trò của mình khi các vụ cháy ở cơ sở phát huy vai trò của mình khi các vụ cháy ở cơ sở phát huy vai trò của mình khi các vụ cháy ở cơ sở phát huy vai trò của mình khi các vụ cháy ở cơ sở phát huy vai trò của mình
Theo cáo trạng năm 2018, Trần Văn Duy là nhân viên một công ty có trụ sở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Do biết gia đình nữ giám đốc công ty có nhiều tài sản nên Duy đã rủ Trung, Kha, Lương và Lợi thực hiện hành vi trộm cắp.
Rạng sáng ngày 22 tháng 12 năm 2020, nhóm đối tượng đeo khẩu trang che biển số xe.
Rồi lén vào nhà nữ giám đốc trộm két sắt và nhiều tài sản với tổng trị giá hơn 2 tỷ đồng rồi bỏ trốn.
Tiếp nhận thông tin trình báo, Công an tp Hcm đã vào cuộc điều tra truy xét và bắt giữ toàn bộ các đối tượng liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Trà Vinh cho biết đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Thạch Thị Sinia, 39 tuổi.
Cư trú khóm 3 phường 9 thành phố Trà Vinh về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 19 tháng 11 năm 2023, Thạch Thị Sine tổ chức uống rượu bia tại nhà cùng với những người bạn.
Đến khoảng
19 giờ cùng ngày, anh Kiên Nhẫn, 41 tuổi, là chồng của Sine đi làm về, thấy Sine đang nhậu với người bạn nhưng không tham gia mà bỏ vào trong nhà.
Sau đó, giữa anh Nhẫn và Sine xảy ra mâu thuẫn ghen tuông.
Trong lúc có rượu, Sine dùng búa đánh anh Nhẫn nhưng được mọi người can ngăn.
Một lúc sau, anh Nhẫn dọn đồ lên xe để bỏ nhà đi.
Đi được một đoạn do quên mang theo tiền, anh Nhẫn đi bộ quay lại nhà.
Lúc này, Sine dùng dao chạy đến chém liên tục nhiều nhát vào chân và lưng anh Dẫn.
Sau khi bị chém, anh Nhẫn được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Đến ngày 22 tháng 11 năm 2023, anh Nhẫn được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Rạng sáng ngày 23 tháng 11 năm 2023 do chuyển biến nặng nên gia đình đưa về nhà và tử vong sau đó.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi cư trú đối với Nguyễn Thị Đẹp, 59 tuổi.
Về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 25 tháng 10 năm 2023, Công an tỉnh Trà Vinh tiếp nhận thông tin.
Từ người dân phản ánh qua đường dây nóng của giám đốc công an tỉnh về việc Đẹp có hành vi cho vay lãi nặng.
Sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra đã tập trung làm rõ và chứng minh được.
Thời gian từ ngày 4 tháng 5 năm 2022 đến ngày 19 tháng 8 năm 2022.
Đẹp cho một người dân trên địa bàn thành phố Trà Vinh vay 5 lần với tổng số.
Số tiền 6,9 tỷ đồng với lãi suất 109,5% đến 200,75% một năm, vượt trên 5 lần đến 10 lần so với mức lãi suất.
Do Bộ Luật Dân sự quy định và thu lợi bất chính với tổng số tiền trên 4 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Thị Đẹp, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ số tiền 268,2 triệu đồng.
Và nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến vụ án.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.